Thưa quý vị và các bạn, Nam Bộ và Tây Nguyên đang trong giai đoạn nắng nóng gay gắt nhất từ đầu năm tới giờ.
Dự báo tình trạng nắng nóng gai gắt với mức nhiệt cao 34 ba mươi bảy độ ở cả khu vực Tam Bộ và Tây Nguyên sẽ còn duy trì trong khoảng 2 ngày nữa.
Sau đó từ ngày 19 tháng 3 thì mới giảm dần.
Tuy nhiên, đây chỉ là sự thay đổi nhất thời vì dự báo thời điểm nửa cuối tháng 3 sẽ là thời điểm nắng nóng diễn ra gai gắt nhất ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Vì thế nguy cơ cháy rừng ở khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Khối không khí lạnh yếu đi, đới gió đông nam ẩm cũng chỉ còn tác động yếu đến miền Trung, khiến cho các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Trị.
Trong đêm nay và sáng sớm ngày mai vẫn duy trì tình trạng mây nhiều, có sương mù nhẹ giải rác.
Nhưng sang ngày mai, gần như cả miền Trung sẽ chấm dứt mưa, trời nắng giáo và nền nhiệt trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên mức 26 hai 29 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận vẫn giữ mức nhiệt cao là từ 30 đến 33 độ.
Ngược trở ra miền Bắc, trong đêm nay, gió đông nam tiếp tục đẩy hơi ẩm từ biển vào đất liền, khiến cho cả Bắc Bộ trời vẫn có mây nhiều.
Mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù trộn lẫn xuất hiện nhiều nơi ở khu vực phía đông Bắc Bộ.
Tình trạng mưa ẩm do gió đông nam sẽ còn duy trì ở miền Bắc đến tận trưa mai.
Đến chiều, gió đông nam yếu bớt, miền Bắc tạm thời khô giáo và nhiệt độ ở các tỉnh phía đông sẽ tăng nhẹ lên mức 22 hai mươi năm độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cao 25 28 độ.
Nhưng trạng thái tạnh giáo này cũng chỉ là tạm thời, bởi tối và đêm mai một sóng lạnh.
Nhỏ nữa sẽ tăng cường xuống nước ta, kết hợp với vùng hội tụ gió di chuyển từ khu vực Thượng Lao sang.
Sẽ gây mưa rào và rông nhiều nơi trở lại ở khu vực miền Bắc.
Trong đó khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Trong cơn rông cần phải đề phòng hiện tượng lúc xoáy và gió giật mạnh.
Trên biển, đêm nay và sáng sớm ngày mai ở vịnh Bắc Bộ tiếp tục cần phải đề phòng hiện tượng sương mù.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Trong khi đó, ở hầu khắp các vùng biển, gió đều thổi ở mức trung bình và không có mưa rông.
Nên tầm nhìn xa ở mức trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.